Chỉ trong thời gian ngắn, các cơ quan chức năng đã đưa ra ánh sáng hàng loạt vụ đưa người nước ngoài nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Những vụ việc này đã thu hút sự quan tâm đặc biệt của dư luận bởi những hệ lụy nan giải, nhất là nguy cơ lây lan dịch bệnh COVID-19 trong cộng đồng.
Gian nan vất vả, đó là chuyến vượt biên của những người nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Trong giai đoạn bùng phát dịch COVID-19, có nhiều người Việt Nam đi làm thuê ở các nước lân cận tìm mọi cách trở về trốn dịch.
Hà Giang là một trong những địa phương có nhiều điểm nóng về tình trạng công dân xuất nhập cảnh trái phép.
Người có ý định nhập cảnh trái phép nhiều hơn và tìm mọi cách vào địa bàn bằng các đường mòn, lối mở, dọc biên giới, nhất là vào thời điểm dịch bệnh như hiện nay. Xe nó kêu.